Tức là 14 ngày cách ly tập trung, 14 ngày cách ly tại nhà.
Tp hcm thành lập trung tâm điều hành điều phối công tác xét nghiệm.
Để công tác tổ chức xét nghiệm vừa đáp ứng với tình hình hiện nay lại vừa nâng cao được năng lực.
Sau quá trình tích cực truy tìm đối tượng, công an tỉnh Tuyên Quang đã phát hiện đối tượng F0.
Là bệnh nhân số 10.245 trốn cách ly tại Viện Quân y 110 thành phố Bắc Giang.
Đối tượng F là Sùng My Quả, sinh năm 1992.
Trú tại thị trấn Yên Minh, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Vào khoảng gần 3 giờ sáng ngày 4 tháng 7, Sùng My Quả đã trèo tường bỏ trốn khỏi khu cách ly.
Sau khi nhận được tin, công an thành phố Bắc Giang khẩn trương vào cuộc phối hợp với công an các địa phương.
Xác minh truy tìm đối tượng.
Lực lượng công an đã xác định đối tượng F này lên xe khách của nhà xe Cầu Mè chạy tuyến Mỹ Đình Hà Giang.
Đến 12 h 30 phút cùng ngày, chiếc xe khách di chuyển trên địa phận huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Thì công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với công an tỉnh Tuyên Quang dừng xe khách đưa vào vị trí an toàn phòng chống dịch.
Tiến hành xác minh nhanh, ngoài đối tượng F trên thì trên chiếc xe khách còn có 27 người.
Hiện những người này đã buộc phải cách ly tập trung 21 ngày tại khu cách ly của huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Trong khi đó, Công an xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa lập biên bản xử phạt hai phụ nữ.
Đứng chửi bới, lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Bà Phạm Thị Thùy Trâm và bà Phạm Thị Ánh Hằng mỗi người bị xử phạt số tiền là 2.500.000 đồng.
Về hành vi có lời nói, hành động đe dọa, lăng mạ, xúc phạm danh dự lực lượng liên ngành.
Khi đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 7, bà Hằng và bà Trâm tới hai chốt phong tỏa đầu đường liên huyện Đức Huy Thanh Bình.
Và đường mùng 4 Tết thuộc cùng xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất.
Thì lực lượng chức năng giải thích trong thời gian tạm thời phong tỏa, không ai được qua lại khu vực này.
Nhưng cả hai vẫn đòi qua.
Bị lực lượng trực chốt ngăn lại thì hai người này lớn tiếng chửi bới, lăng mạ và thách thức lực lượng làm nhiệm vụ.
Không chỉ vụ việc xảy ra tại tỉnh Đồng Nai mà trong những ngày qua.
Các lực lượng chức năng trên cả nước đã liên tục xử phạt nhiều trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Trong khi các lực lượng chức năng đang ngày đêm căng mình chống dịch thì vẫn còn một số cá nhân.
Không có ý thức trách nhiệm để xảy ra những vi phạm về phòng chống dịch.
Có thể là nguồn lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Đây là tài xế Mai Sĩ Bình, lái xe chở hàng đường dài từ thành phố Hồ Chí Minh về Thanh Hóa.
Khi đi qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi đã dừng lại ăn cơm tại quán An Quang Phúc trên quốc lộ 1A.
Thuộc xã Tịnh Ấn Đông, huyện Sơn Tịnh.
Khi lực lượng chức năng làm việc, tài xế trả lời quanh co, không đúng sự thật.
Cho rằng khi đi qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi không có chốt kiểm tra y tế dừng lại.
Để làm các thủ tục khai báo y tế theo đúng quy định.
Sau khi nhanh chóng xác minh vụ việc, đã truy ra được tài xế Bình được lực lượng chức năng.
Tại chốt kiểm tra y tế dừng xe làm thủ tục khai báo y tế và cho ký cam kết.
Chỉ đi ngang qua, không được dừng đỗ tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Cơ quan công an đã lập.
Biên bản vụ việc đối với tài xế Bình và bà Nguyễn Thị Giàu.
Chủ quán ăn Quang Phúc cho ký cam kết không để tái diễn tình trạng trên.
Đây là một trong nhiều quán ăn dọc tuyến quốc lộ 1A vì lợi nhuận trước mắt mà vẫn bán ăn.
Phục vụ tại chỗ đối với các tài xế lái xe đường dài khi đi ngang qua địa bàn tỉnh.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi đã ban hành quyết định áp dụng các biện pháp chống dịch đặc thù.
Tại địa bàn tỉnh, trong đó quy định.
Các địa điểm kinh doanh dịch vụ ăn uống dọc theo tuyến quốc lộ 1A.
Không được phục vụ ăn uống tại chỗ đối với các phương tiện vận tải liên tỉnh.
Khi đi qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi, chỉ được phép bán mang đi.
Vì vậy, khuyến cáo các chủ quán ăn trên tuyến quốc lộ 1A.
Cũng như các tài xế liên tỉnh chấp hành nghiêm các quy định trên.
Tuyệt đối không vi phạm, gian dối để dịch bệnh lây lan làm hại cộng đồng xã hội.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với phòng 5 Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa phá chuyên án.
Thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp.
Đối với nhóm 4 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Do Trần Đức Nhân sinh năm 1986 ở xã Nhân Thắng, huyện Gia Bình cầm đầu.
Làm rõ số tiền đánh bạc hơn 20 tỷ đồng.
Bốn đối tượng bị bắt gồm Trần Đức Nhân, Hoàng Đình Hiếu, Nguyễn Văn Long và Bùi Quốc Khánh.
Bước đầu Trần Đức Nhân khai nhận, từ đầu tháng 6 đến nay khi có giải bóng đá Euro hai nghìn.
Đối tượng đã mua một tài khoản trên trang web fika88.com và wabi88.com.
Từ trang mạng tổng này, nhân chia các tài khoản nhỏ bán cho các con bạc có nhu cầu cá độ.
Trong giải bóng đá Euro 2020 trên hai trang mạng con.
Để cá cược kết quả bóng đá, các đối tượng sẽ dùng điểm trong tài khoản trên trang.
Với giá trị quy ước một điểm bằng 1 đô la Mỹ.
Trong đó 1 đô la Mỹ Nhân mua có giá 8 đồng và bán cho con bạc với giá 20 đồng.
Sau mỗi trận bóng đá, vào thứ hai hàng tuần, các đối tượng sẽ gặp Nhân để thanh toán tiền thắng thua. Em có quen biết nhờ anh em giới thiệu và lấy một cái mạng bóng và về để cắt ra.
Trong quá trình đấu tranh với đối tượng, cơ quan công an gặp rất nhiều khó khăn.
Do đối tượng đánh bạc trên trang web bảo mật cao, máy chủ nước ngoài nên khó khăn.
Trong việc khai thác thu thập dữ liệu.
Các đối tượng hoạt động chủ yếu với người quen và hoạt động ẩn danh trên không gian mạng.
Nên khó xác định thân nhân lai lịch.
Tính từ đầu tháng 6 đến nay, số tiền sử dụng vào việc đánh bạc, cá độ bóng đá.
Do Nhân quản lý lên tới 20 tỷ đồng.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều điện thoại, laptop, máy tính.
Hai ô tô cùng nhiều tài liệu liên quan đến việc cá độ bóng đá. Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Ninh sẽ tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương tăng cường công tác nghiệp vụ, thường xuyên rà soát trên không gian mạng, kịp thời phát hiện, đấu tranh với các đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc, cá độ trực tuyến qua internet, mạng xã hội và qua các.
Điện tử trá hình, trò chơi trực tuyến trái phép. Để ngăn chặn loại tội phạm trên, ngoài việc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Thì rất cần có sự tham gia phối hợp của tầng lớp nhân dân.
Trong đó việc tự nâng cao ý thức, chủ động phòng ngừa của người dân.
Và kịp thời thông báo đến cơ quan chức năng khi có dấu hiệu tội phạm trên không gian mạng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với bốn đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Và tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Rạng sáng nay, Công an phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Cùng tổ tuần tra 8394 phường vừa phát hiện và ngăn chặn thành công.
Nhóm thanh thiếu niên trú trên địa bàn và các địa phương lân cận.
Có hành vi chuẩn bị hung khí đánh nhau.
Trước đó nhận được thông tin của Trung tâm Chỉ huy 113 về việc xuất hiện.
Một nhóm đối tượng khoảng 20 người điều khiển 10 xe mô tô có cầm theo hung khí.
Là dao phóng lợn và đao kiếm tự chế.
Đang lưu thông trên tuyến đường Nguyễn Tất Thành hướng về phường Hòa Hiệp Nam.
Tổ công tác của công an phường đã tiến hành chốt chặn.
Thấy lực lượng chức năng, nhóm thanh thiếu niên này bỏ chạy về hướng khu vực Golden Hill.
Công an phường đã bắt giữ được hai đối tượng là Trần Lê Anh Trung, 19 tuổi.
Trú tại huyện Hòa Vang và Trần Thành Nguyên, 17 tuổi, trú tại phường Hòa Hiệp Nam.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, công an phường Hòa Hiệp Nam đã làm rõ được.
Thêm 5 thanh thiếu niên trong nhóm trú ở các địa phương lân cận.
Hiện công an phường đã chuyển vụ việc cho công an quận Liên Chiểu.
Để tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai đối tượng dùng định vị đột nhập công trường điện gió lớn nhất Đắk Lắk.
Trộm cắp nhiều thiết bị trị giá trên 500 triệu đồng.
Hai đối tượng bị khởi tố là Phạm Trọng Lượng, 31 tuổi, trú tại huyện Krông Năng.
Và em rể của Lượng là Ngô Anh Trang, 30 tuổi, trú tại huyện Crong Park.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 13 tháng 6, Lượng rủ Trang cùng tham gia.
Và hướng dẫn Trang đi đến trạm biến áp 500 kV của tập đoàn Điện gió Trung Nam.
Ở xã Ea Nam, huyện Ea Leo tìm máy múc đất đang thi công.
Rồi ghim vị trí gửi qua Zalo để Lượng đến lấy trộm hộp đen.
Sau đó Trang đã đi tìm và ghim được vị trí của bốn xe máy múc đất gửi qua cho Lượng.
Đến 1 giờ sáng ngày 15 tháng 6, Lượng đến công trường trên và cậy cửa ba xe múc.
Lấy ba hộp đen, một màn hình với tổng giá trị tài sản trên 500 triệu đồng.
Lượng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Bị Tòa án nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tuyên phạt 18.